Mở đầu sẽ là thông tin về tình hình mưa lũ tại các tỉnh miền Trung.
Mưa lớn trong những ngày vừa qua diễn biến phức tạp đã gây nhiều thiệt hại, ngập úng.
Tại các tỉnh miền Trung từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam.
Các địa phương đã và đang chủ động thực hiện ứng phó.
Tại thành phố Đà Nẵng sáng nay tiếp tục có mưa lớn, hiện tượng ngập lụt xảy ra trên nhiều tuyến đường.
Và khu vực thấp trũng ở hầu hết các quận huyện gây tắc nghẽn giao thông, hư hỏng nhiều phương tiện.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng đã có công văn khẩn.
Yêu cầu các lực lượng tập trung ứng phó với mưa lũ, sạt lở đất.
Các quận huyện theo dõi chặt chẽ diễn biến, sẵn sàng triển khai lực lượng.
Phương tiện cứu nạn theo phương châm 4 tại chỗ.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, mưa lớn cũng đã làm nhiều tuyến đường ở thành phố Huế.
Thị xã Hương Thủy, các huyện Phong Điền, Quảng Điền bị ngập.
Có nơi nước ngập hơn 1 mét khiến giao thông bị tê liệt.
Tại tỉnh Quảng Nam đã ra công điện chủ động ứng phó, có phương án phòng chống sạt lở.
Đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân.
Tập trung sơ tán ngay những hộ dân ở khu vực nguy hiểm đến nơi an toàn.
Tại tỉnh Quảng Trị, mưa lớn đã gây ngập úng tại một số vùng trũng thấp.
Người dân các xã vùng rốn lũ đã khẩn trương ứng phó, di rời tài sản, thóc lúa đến nơi khô ráo.
Còn tại tỉnh Hà Tĩnh, hàng trăm mét khối đất đá, cây cối bị sạt lở xuống mặt đường.
Gây ách tắc, chia cắt trên tuyến tỉnh lộ.
Gây chia cắt, ách tắc giao thông khiến người dân và các phương tiện không thể lưu thông qua lại.
Lần đầu tiên trong lịch sử, cơ quan khí tượng phát cảnh báo rủi ro thiên tai cấp 4 do mưa lớn ở hai địa phương.
Đó chính là thành phố Đà Nẵng và Thừa Thiên Huế.
Trong bối cảnh hai địa phương này đang chịu một đợt mưa đặc biệt lớn, kéo dài và diễn biến rất phức tạp.
Mưa lớn diễn ra ở các tỉnh miền Trung, đặc biệt tại Đà Nẵng, Thừa Thiên Huế.
Trong nhiều ngày qua, đỉnh điểm từ chiều ngày 12 tháng 10, dự báo kéo dài trong nhiều ngày tới.
Do ảnh hưởng của mưa lớn kéo dài từ hôm nay 14 tháng 10 đến ngày 17 tháng 10.
Trên các sông ở các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam xuất hiện một đợt lũ.
Biên độ lũ lên ở thượng lưu các sông từ 3 đến 8 m, hạ lưu từ 1 đến 4 m.
Nguy cơ cao lũ quét, sạt lở đất xảy ra tại khu vực vùng núi, ngập lụt cục bộ vùng trũng thấp ven sông.
Và khu đô thị tại các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam.
Trước tình hình trên, lần.
Đầu tiên trong lịch sử, cơ quan khí tượng phát đi cảnh báo rủi ro thiên tai cấp 4.
Nâng một cấp so với ngày hôm qua ở Đà Nẵng và Thừa Thiên Huế do mưa lớn.
Tỉnh Quảng Nam hứng chịu rủi ro thiên tai cấp 3.
Ba tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế hứng chịu rủi ro thiên tai cấp 2.
Tình hình mưa lũ tại các tỉnh miền Trung sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Còn bây giờ bản tin sẽ được chuyển tiếp tục với thông tin về tình hình an ninh trật tự.
Với hành vi chống người thi hành công vụ.
Đối tượng Cổ Khắc Chọn trú tại tỉnh Cà Mau vừa bị công an thành phố Bà Rịa.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tạm giữ hình sự để điều tra.
Ngày 12 tháng 10 năm 2023, trong khi đang tiến hành lập chốt kiểm tra nồng độ cồn.
Khu vực ngã tư đường Hùng Vương, Nguyễn Văn Trỗi.
Tổ công tác đã dừng xe mô tô của người đàn ông 35 tuổi chở theo Cồ Khắc Chọn do vi phạm nồng độ cồn.
Trong lúc làm thủ tục để xử lý vi phạm đối với người đàn ông trên.
Đối tượng Trọn đã bất ngờ leo lên xe mô tô đặc trủng của tổ công tác và bỏ chạy.
Sau đó phá đèn tín hiệu phía sau xe.
Hai hộc để đồ bên hông xe, bẻ cong biển số xe rồi để xe lại một khu đất.
Ngay trong đêm, lực lượng công an đã bắt giữ Cổ Khắc Chọn khi đối tượng đang trốn.
Tại một nhà nghỉ thuộc khu phố Ông Trịnh, phường Tân Phước, thị xã Phú Mỹ.
Đồng thời thu hồi chiếc xe mô tô bị đối tượng chiếm đoạt.
Công an thành phố Long Khánh của tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố.
Và bắt tạm giam đối tượng Đặng Văn Hạnh, trú tại thành phố Cần Thơ.
Để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Long Khánh đã bắt quả tang Đặng Văn Hạnh.
Tàng trữ một bịch ma túy đá với khối lượng 50 g tại phường Xuân Trung.
Khám xét nơi ở của Hạnh, công an thu giữ thêm 3 bịch ma túy đá có khối lượng 30 gram.
Một bịch cần sa khô với khối lượng 18 gram và một súng tự chế, hai tuyếp sắt, 9 dao tự chế các loại.
Qua đấu tranh, Hạnh khai nhận số.
Ma túy trên y mua với giá 20 triệu đồng để sử dụng dần.
Trong quá trình đem ma túy đi sử dụng thì bị công an bắt giữ.
Từ đầu năm 2023 đến nay thì với hành vi chế tạo các loại súng quân dụng.
Giao bán trên các trang mạng xã hội, hai đối tượng Hoàng Đình Nam chú tại xã Cư Giang.
Huyện Iak, tỉnh Đắk Lắc và Hoàng Văn Vũ trú tại phường Đông Hải 1.
Quận Hải An, thành phố Hải Phòng đã bị công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam 4 tháng để điều tra về các hành vi.
Tại cơ quan công an, Nam khai nhận từ đầu năm 2023 do cần tiền tiêu xài.
Nên đã nảy sinh ý định chế tạo các loại súng quân dụng.
Sau đó Nam lên mạng xã hội đặt mua các khẩu súng bắn đạn trì với giá từ 5 đến 7 triệu đồng.
Về chế tạo thành những khẩu súng quân dụng rồi giao bán trên mạng xã hội.
Với giá từ 8 đến 9 triệu đồng cho nhiều đối tượng ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Với hành vi đó, từ đầu năm 2023 đến nay.
Nam đã chế tạo và mua bán được 13 khẩu súng các loại.
Trong đó thì có 9 khẩu súng quân dụng gồm 2 súng AK, một súng K54, 6 khẩu súng đạn rulo ổ quay.
Đã được độ chế bắn đạn nổ có tính năng tác dụng tương tự vũ khí quân dụng.
Và gần 820 viên đạn các loại.
Mở rộng điều tra, công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt giữ Hoàng Văn Vũ.
Là người đã mua hai khẩu súng của Nam về để bán kiếm lời.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 9 khẩu súng.
viên đạn ak, hơn 820 viên đạn các loại, 50 triệu đồng.
Và nhiều dụng cụ cơ khí, máy tiện dùng để chế tạo súng.
Mới đây tại cửa khẩu quốc tế Nam Giang, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Nam.
Tri cục Hải quan Cửa khẩu Quốc tế Nam Giang đã tiến hành kiểm tra xe ô tô bán tải.
Mang biển số Lào 6868 đang di chuyển hướng Việt Nam qua Lào.
Do Heo Say Aket quốc tịch Lào điều khiển đang vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên hàng ghế sau của xe ô tô có hai gói ni lông màu đen.
Bên ngoài có dán băng keo trắng. Bên trong gói ni lông màu đen thứ nhất có 890 tờ tiền Việt Nam còn.
Nguyên vẹn, loại polymer, mỗi tờ có mệnh giá 500.000 đồng. Bên trong gói ni lông màu đen thứ.
Hai có 400 tờ, mỗi tờ có mệnh giá 100.000 tiền kíp Lào, tổng các tờ tiền là 445 triệu đồng tiền Việt Nam.
Và 40 triệu kíp Lào. Tổ công tác đã đưa người và tang vật về Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh để.
Tiếp tục điều tra làm rõ. Công an tỉnh Cà Mau vừa khám phá thành công vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với số tiền bị chiếm đoạt hàng tỷ đồng. Tuy thủ đoạn không mới nhưng mà vụ án tiếp tục là bài.
Học cảnh giác cho nhiều người dân vì nhẹ dạ cả tin mà bị các đối tượng lừa đảo thông qua mạng xã hội.
Vào trung tuần tháng 7 vừa qua.
Một người dân trú tại thành phố Cà Mau đến trình báo với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau về việc.
Anh bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Theo đó, thông qua mạng xã hội, anh này có kết bạn với một tài khoản.
Mang tên H với giao diện là nữ giới khá xinh đẹp. Trong quá trình nhắn tin qua lại, người này đưa ra.
Nhiều lý do để mượn với số tiền từ vài chục triệu đến hàng trăm triệu đồng.
nếu bạn muốn tham gia việc truyền thông qua hãy gửi đến số truyền thống của quản lý

Sau khi lừa đảo số tiền khoảng 5,7 tỷ đồng, tài khoản đã xóa kết bạn, đồng thời ngừng hoạt động.
Nhận được tin trình báo, công an tỉnh Cà Mau nhanh chóng điều tra.
Đến ngày năm tháng 10, thủ phạm của vụ lừa đảo đã bị tạm giữ.
Một điều khá bất ngờ, đối tượng bị bắt là Lâm Hoàng Ngân, sinh năm 1990.
Trú tại huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh, chứ không phải là một cô gái trẻ đẹp như trên giao diện của tài khoản lừa đảo.
Ngân khai nhận do kết bạn qua Zalo, biết nạn nhân làm kinh doanh, giàu có.
Nên nảy sinh ý định lừa đảo, tự nhận đang sinh sống tại Cà Mau.
Sau khi làm quen xong thì đưa ra các lý do cần tiền mua xe, hùn vốn để mượn tiền.
Sau đó xóa tài khoản rồi trốn. Không nên kết bạn Zalo, Facebook với những đối tượng lạ để đối tượng không.
Lợi dụng việc như là mượn tiền, rồi ở nhà làm việc với lương cao, là nếu nghi vấn đối tượng lừa đảo.
Thì bà con nhanh chóng là ngừng mọi hoạt động giao dịch như là chuyển tiền.
Đồng thời đến trình báo với cơ quan công an nơi gần nhất để được mà giúp đỡ.
Thứ ba, nếu bị đối tượng lừa đảo thì bà con cũng mạnh dạn đến cơ quan công an.
Để trình báo để cơ quan công an có biện pháp ngăn chặn kịp thời.
Từ vụ việc trên có thể thấy, tuy chỉ bằng thủ đoạn hết sức đơn giản.
Nhưng vẫn có bị hại sập bẫy.
Người dân, nhất là những người đang sử dụng mạng xã hội.
Cần phải hết sức cảnh giác đề phòng với các đối tượng xấu.
Lợi dụng mạng xã hội để lừa đảo và các hành vi phạm tội khác.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh
Tại tổ 22, tức tổ 35 cũ, phường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Có nốt ruồi cách 3 cm dưới trước mép trái.
Và đối tượng Nguyễn Mạnh Thắng sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại 26.
Ngõ 1142 Đê La Thành, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.